Tiếp sau một số địa phương như Hạ Long, Cẩm Phả, Vân Đồn vào đêm qua và rạng sáng ngày hôm nay.
Trận mưa lớn đã khiến nhiều nơi trên địa bàn thành phố Uông Bí của tỉnh Quảng Ninh bị ngập sâu trong nước.
Vào thời điểm 9 giờ sáng nay, ước tính có khoảng 500 nhà dân ở khu vực trung tâm thành phố bị ngập nước.
Xã Thượng Yên Công bị cô lập.
Thành phố Uông Bí đã huy động các lực lượng đưa dân đi sơ tán, hướng dẫn giao thông tại các khu vực nước ngập sâu chảy xiết.
Ngay trong sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động thêm lực lượng phương tiện của cảnh sát cơ động và cảnh sát đường thủy hỗ trợ thành phố Uông Bí phòng chống mưa lũ.
Thời điểm hiện tại, trên địa bàn thành phố vẫn tiếp tục có mưa to, một số khu vực xảy ra ngập cục bộ.
Các đơn vị nghiệp vụ của Công an Quảng Ninh và Công an thành phố Uông Bí tiếp tục huy động lực lượng, sẵn sàng phối hợp ứng phó các tình huống do mưa lũ gây ra.